Nhằm thiết thực chăm lo, mang Tết trọn vẹn đầm ấm đến với đoàn viên, công nhân viên chức lao động.
Sáng nay, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy 2020 với sự có mặt của hàng nghìn người lao động.
Tới dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Dịp Tết năm nay, các cấp công đoàn thủ đô phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức trên 2.000 chuyến xe.
Đưa trên 95.000 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết, tặng quà cho 68.000 công nhân lao động.
Và con công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn với số tiền trên 35 tỷ đồng.
Ngay tại chương trình hôm nay, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội trao trực tiếp 700 suất quà trị giá trên 700 triệu đồng.
Và 156 giải thưởng giá trị trên 185 triệu đồng cho người lao động.
Tại phiên chợ nghĩa tình, người lao động được mua nhiều sản phẩm với giá giảm 10 50% so với giá thị trường.
Đây là năm thứ sáu, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội tổ chức chương trình Tết Sum.
Để tất cả người lao động đều có Tết, vui Tết.